Hãng thông tấn Triều Tiên KCNA ngày 14 tháng 3 đưa tin, lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã chỉ đạo cuộc tập trận quân sự sử dụng xe tăng chiến đấu mới của nước này.
Cuộc tập trận diễn ra ngày 13 tháng 3, trong đó ông Kim đích thân lái xe tăng mới trong cuộc tập trận nhằm kiểm tra khả năng chiến đấu thực tế của lực lượng xe tăng.
Theo KCNA, ông Kim bày tỏ sự hài lòng về sức mạnh tấn công và khả năng cơ động của dòng xe tăng mới và gọi chúng là những chiếc xe tăng mạnh nhất thế giới.
Yêu cầu quân đội của mình củng cố tinh thần chiến đấu và hoàn tất sự chuẩn bị cho chiến tranh.
Đây là lần thứ ba ông Kim Jong-un quan sát các cuộc tập trận trong tháng qua.
Hai cuộc tập trận khác mà ông kiểm tra được dành riêng cho các bài tập bắn và điều động pháo binh.
Bộ Quốc phòng Triều Tiên tuần trước đã đe dọa các hoạt động quân sự có trách nhiệm để đáp lại cuộc huấn luyện giữa Hàn Quốc.
Và Mỹ mà Triều Tiên coi là cuộc diễn tập cho một cuộc xâm lược.
Mỹ và Hàn Quốc đang mở rộng các cuộc tập trận, với vòng mới nhất bao gồm huấn luyện chỉ huy mô phỏng trên máy tính và 48 loại bài tập thực địa.
Sự chuẩn bị quân sự của Triều Tiên diễn ra sau bài phát biểu của ông Kim hồi tháng 1.
Trong đó, ông cam kết viết lại hiến pháp nhằm loại bỏ mục tiêu lâu dài của đất nước là tìm kiếm sự thống nhất hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Và coi Hàn Quốc là kẻ thù chính không thể thay đổi.
Ông Kim Jong-un cho biết, hiến pháp mới phải xác định rõ Triều Tiên sẽ sáp nhập và chinh phục miền Nam nếu một cuộc chiến khác nổ ra.
Việc lăn bánh chiếc xe tăng mới có ống phóng tên lửa, hệ thống vũ khí mà Liên Xô cũ đã vận hành vào những năm 1970.
Cho thấy rằng nó đã sẵn sàng để triển khai, nhưng vẫn còn phải xem liệu nó có thể được sản xuất hàng loạt hay không, theo các nhà phân tích.
Các nhà quan sát cũng cho rằng ông Kim có thể muốn sử dụng kho vũ khí đã được nâng cấp của mình để giành được những nhượng bộ của Mỹ.
như nới lỏng các lệnh truyền thông

Kiến sẽ mở rộng các hoạt động thử nghiệm và tăng cường những lời lẽ gây chiến trong năm nay.
Khi Hàn Quốc tổ chức bầu cử quốc hội vào tháng 4 và bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11.
Ngày 15 tháng 3, Lục quân Hàn Quốc thông báo nước này và Mỹ đã tiến hành các cuộc tập trận tấn công trên không quy mô lớn.
Ở một loạt địa điểm trên khắp quốc gia Đông Bắc Á trong tuần này.
Cuộc tập trận kéo dài 5 ngày từ ngày 11 tháng 3 với sự tham gia của khoảng 1.400 người diễn ra tại tỉnh Gyeonggi.
Quanh Seoul và huyện miền núi Inje, cách thủ đô 126 km về phía đông.
Hơn 40 trực thăng, trong đó có CH-47 Chinook, UH-60 Black Hawk và AH-64E Apache cùng máy bay vận tải C-130H tham dự cuộc tập trận.
Thông cáo của quân đội Hàn Quốc xác nhận, bằng cách huấn luyện với không quân và quân đội Mỹ.
Cuộc tập trận này được thiết kế để tăng cường khả năng hoạt động trong thời chiến, cũng như khả năng hoạt động phối hợp chung.
Cuộc tập trận diễn ra cùng với một cuộc tập trận lá chắn tự do mô phỏng trên máy tính hàng năm của các đồng minh.
Nhằm tăng cường khả năng răn đe trước các mối đe dọa hạt nhân, tên lửa của Triều Tiên.
Xong ngày 14 tháng 3, lá chắn tự do đã kết thúc.
Cuộc tập trận thường niên mang tên Lá chắn tự do kéo dài 11 ngày, diễn ra với mục đích tăng cường thế trận phòng thủ chung của hai nước.
Cuộc tập trận năm nay tập trung vào các hoạt động đa lĩnh vực bằng cách sử dụng các khí tải trên bộ, trên biển, trên không, mạng và không gian.
Cũng như chống lại các hoạt động hạt nhân của Triều Tiên.
Mỹ và Hàn Quốc có kế hoạch tổ chức tổng cộng 48 cuộc diễn tập trên thực địa trong tháng 3 này, tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Từ lâu, Triều Tiên đã chỉ trích các cuộc tập trận quân sự Hàn Mỹ, đồng thời tiến hành các vụ phóng tên lửa để phản đối.
Trong khi Seoul và Washington khẳng định cuộc tập trận hoàn toàn mang tính phòng thủ.
Ngày 5 tháng 3, Bộ Quốc phòng Triều Tiên đã ra thông cáo, trong đó yêu cầu Mỹ Hàn Quốc chấm dứt cuộc tập trận lá chắn tự do.
Cảnh báo hoạt động này có thể châm ngòi chiến tranh hạt nhân.
Bộ Quốc phòng Triều Tiên cho biết Mỹ và Hàn Quốc tiếp tục tập trận quy mô lớn, làm gia tăng bất ổn khu vực.
Hoạt động quân sự của cường quốc hạt nhân hàng đầu thế giới và 10 nước đồng minh nhằm chống lại một quốc gia tại bán đảo Triều Tiên.
Nơi một đốm lửa nhỏ cũng có thể châm ngòi chiến tranh hạt nhân, không thể gọi là động thái phòng vệ.
Phát biểu trên được đưa ra sau khi Mỹ và Hàn Quốc khởi động cuộc tập trận chung thường niên Lá chắn tự do 24 kéo dài 11 ngày.
Theo hãng tin Yonhap, cuộc tập trận của quân đội Mỹ và Hàn Quốc diễn ra từ ngày 4 đến ngày 14 tháng 3.
Quân nhân từ các nước thành viên Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc cũng tham gia tập trận.
Các bên dự kiến thực hiện 48 hoạt động thực địa, gấp hơn 2 lần so với năm ngoái, và không có địa điểm nào gần biên giới Triều Tiên.
Bình Nhưỡng cũng kêu gọi Washington và Seoul chấm dứt cuộc tập trận, cảnh báo hai nước có thể chịu hậu quả nghiêm trọng từ hoạt động này.
Và Hàn Quốc sẽ phải trả giá bằng sự bất ổn an ninh đi kèm với những lựa chọn sai lầm của họ.
Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết cuộc tập trận nhằm củng cố năng lực phòng thủ trước các mối đe dọa ngày càng tăng từ Triều Tiên.
Quân đội Mỹ và Hàn Quốc sẽ diễn tập nhiều kịch bản, trong đó có phát hiện và đánh chặn tên lửa hành trình Triều Tiên.
Hàn Quốc và Triều Tiên về mặt kỹ thuật vẫn trong tình trạng chiến tranh vì hai bên chưa ký hiệp ước hòa bình chấm dứt cuộc chiến từ năm 1950 đến năm 1953.
Hai miền bán đảo Triều Tiên mới ký hiệp định đình chiến do lực lượng Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc của Liên Hợp Quốc giám sát.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên gần đây leo thang khi Bình Nhưỡng liên tục phóng thử tên lửa, còn Seoul và Washington tăng cường hợp tác quân sự.
Triều Tiên cho rằng các cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn là diễn tập chuẩn bị xâm lược, trong khi Seoul và Washington khẳng định hoạt động này chỉ mang tính chất phòng vệ.
Triều Tiên năm nay đã phóng hàng loạt tên lửa hành trình ra biển, hủy toàn bộ hợp tác kinh tế với Hàn Quốc sau khi coi nước này là ngoại bang và từ bỏ nỗ lực thống nhất.
Trước đó vào ngày 10 tháng 2, trong chuyến thăm đơn vị thủy quân lục chiến của Hàn Quốc, Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol đã yêu cầu thủy quân lục chiến Hàn Quốc hành động trước, báo cáo sau nếu bị khiêu khích giữa lúc căng thẳng leo thang với Triều Tiên.